Tại tỉnh Đắk Nông, đoàn công tác của Bộ Chính trị do đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ dẫn đầu đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Nông.
Về việc lãnh đạo chỉ đạo quán triệt thực hiện nghị quyết số 26 về xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp.
Nhất là cấp chiến lược, đủ phẩm chất, năng lực và uy tín ngang tầm nhiệm vụ.
Theo đánh giá của đoàn công tác, việc xây dựng đội ngũ cán bộ lãnh đạo quản lý các cấp trên địa bàn.
Đã có nhiều chuyển biến tích cực, nhưng việc triển khai ở các tổ chức đảng tại Đắk Nông.
Vẫn chưa có tính đột phá, chưa thực hiện được một số mô hình, chủ trương thí điểm mới mà nghị quyết đã đề ra.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ yêu cầu Đắk Nông tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền.
Thống nhất hành động trong thực hiện nghị quyết số 26 gắn với nghị quyết số 18.
Cùng với đó, thực hiện đồng bộ với việc cải cách tiền lương theo nghị quyết số 27 của Trung ương.
Và đổi mới hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập theo nghị quyết số 19.
Đắk Nông ra soát nhân sự, chuẩn bị cho Đại hội Đảng các cấp theo nghị quyết 35 của Bộ Chính trị.
Bảo đảm cơ cấu về giới, dân tộc.